Do chịu ảnh hưởng của bão số 7, các tỉnh vùng Trung Du và miền núi phía Bắc cũng sẽ có mưa trên diện rộng.
Dự báo trong các ngày tới, nhiều nơi tiếp tục có mưa vừa đến mưa to, vùng núi đề phòng có lũ quét và sạt lở đất.
Hiện nay tỉnh Thái Nguyên có trên 1.200 công trình thủy lợi lớn nhỏ, trong đó có hơn 350 hồ chứa với mức nước đạt 80.
Và 79 công trình do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác công trình thủy lợi trực tiếp quản lý bảo vệ.
Tính đến thời điểm hiện tại, các hồ do công ty quản lý đều có dung tích trên 90%.
Đoàn đã trực tiếp đi kiểm tra một số công trình sung yếu như công trình thủy lợi Hồ Núi Cốc, đập Cây Si ở thành phố Thái Nguyên, hồ Quán Chẽ ở huyện Võ Nhai.
Về ứng phó với bão số 7, hiện nay tỉnh Thái Nguyên đã có kế hoạch cụ thể, yêu cầu các địa phương chủ động sẵn sàng các phương án để ứng phó với bão.
Theo dõi sát diễn biến của cơn bão, tập trung sẵn sàng lực lượng, phương tiện, chủ động đối phó và khắc phục hậu quả.
Cảnh báo di rời dân ở những vùng có nguy cơ xảy ra lũ quét và sạt lở đất ở vùng núi.
Tập trung chỉ đạo các địa phương cử người trực 24 trên 24 giờ tại các điểm có nguy cơ cao như cầu tràn, các đường dễ bị ngập lụt, các bến đò ngang, đặc biệt là những nơi dễ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Kính thưa quý vị và các bạn, hiện nay thì nhóm phóng viên của Truyền hình Nhân dân đang có mặt tại Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lạng Sơn.
Tại đây đang diễn ra cuộc họp giữa Phó Ban phụ trách phòng chống thiên tai.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và đoàn kiểm tra của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn về công tác chuẩn bị phòng chống ứng phó với cơn bão số 7 và đặc biệt là công tác kiểm tra an toàn hồ chứa trên địa bàn.
Thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ về việc ứng phó khẩn cấp với cơn bão số 7, 17 giờ chiều nay tại Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lạng Sơn.
Phó trưởng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Lạng Sơn đã có cuộc họp với đoàn kiểm tra của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn về công tác ứng phó với cơn bão số 7 và đặc biệt là kiểm tra an toàn các hồ chứa trên địa bàn tỉnh.
Chúng tôi cũng biết là cơn bão số 7 sẽ gây ra mưa lớn trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn khoảng từ 200 đến 300 ly.
Trước cái tình hình đó thì Ủy ban nhân dân tỉnh ban hành công điện và yêu cầu các cấp các ngành, các huyện thành phố, các sở ban ngành căn cứ vào chức năng nhiệm vụ để chủ động ứng phó với cái cơn bão số 7.
Tỉnh Lạng Sơn đã triển khai những biện pháp như thành lập đoàn kiểm tra xuống cơ sở, đặc biệt là kiểm tra các hồ chứa.
Cảnh báo người dân di rời khỏi những khu vực có nguy cơ bị xảy ra sạt lở, lũ quét, trong trường hợp khẩn cấp sẽ tiến hành cưỡng chế di rời để bảo đảm an toàn.
Đồng thời tỉnh cũng chỉ đạo các cơ quan chức năng, ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các địa phương thực hiện phương châm 4 tại chỗ.
Bảo đảm cho người và tài sản an toàn đến mức độ cao nhất, liên tục cập nhật thông tin về tình hình diễn biến của cơn bão số 7 và tuyên truyền các phương tiện truyền thông đại chúng của tỉnh.
Cũng trong tối nay, đoàn công tác đã đến kiểm tra trực tiếp hồ chứa Nà Tâm, xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn.